Trước mùa mưa lũ, các công trình thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương.
Đang được các đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ trong điều kiện địa hình hiểm trở, thời tiết bất lợi.
Tới thời điểm này, nhiều cây cầu đang chuẩn bị lao dầm, cơ bản đáp ứng cho nhân dân đi lại và sản xuất an toàn trong mùa mưa lũ năm nay.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Đây là một trong hàng chục cây cầu treo tạm bợ còn sót lại tại xã Sơn Hội, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cầu được làm bằng những tấm ván, có thể bị nước lũ cuốn phăng bất cứ lúc nào khi có mưa lũ lớn gây chia cắt, nguy hiểm cho người và phương tiện đi qua.
Khi có dự án đầu tư xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương, cầu được đầu tư xây dựng mới bằng bê tông cốt thép gồm hai nhịp dài 16 mét trước sự vui mừng của hàng trăm hộ dân.

Ở Phú Yên, dự án đầu tư xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương có 16 cầu cống đang được khẩn trương hoàn tất.
Tại các huyện Phú Hòa, Tuy An, Đồng Xuân.
Sơn Hòa, Tây Hòa và thị xã Sông Cầu với tổng mức đầu tư hơn 33 tỷ đồng.
Khi dự án hoàn thành sẽ chấm dứt chia cắt cục bộ trong mùa mưa lũ hàng năm.
Khi hoàn thành cái cầu này thì phục vụ cho dân sinh là đặc biệt là các cái vùng nguyên liệu mía, sắn, bắp đó, thì bà con người ta sẽ thuận lợi trong vấn đề vận chuyển các nông sản từ trại về để tập trung vào các cái chợ rất là phù hợp.
Dự án đầu tư xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương.
Do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư, gồm hai hợp phần chính là sửa chữa, nâng cấp đường, xây dựng mới cầu dân sinh tại các địa bàn nông thôn miền núi.
Các cầu đang được gấp rút hoàn thành ở Phú Yên nằm trong chương trình xây dựng hơn 4.140 cầu dân sinh, bảo đảm an toàn giao thông vùng dân tộc thiểu số giai đoạn 2014-2020 theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.